Đêm ngày 21 tháng 12 tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra Tuần Văn hóa Trà và Tơ lụa Bảo Lộc Lâm Đồng năm 2019 với chủ đề Lung linh đêm hội Bờ Lao.
Đây là sự kiện kinh tế văn hóa nhằm tôn vinh người trồng chè và chế biến trà, nghề trồng dâu nuôi tằm và ươm tơ dệt lụa, là cơ hội để giới thiệu quảng bá thương hiệu trà Bờ Lao và tơ lụa Bảo Lộc về vùng đất và con người xứ Bờ Lao thân thiện, hiền hòa và mến khách.
Tiếp nối thành công của những lần tổ chức lễ hội và tuần văn hóa trước đây, tuần văn hóa trà và tơ lụa Bảo Lộc, Lâm Đồng năm 2019 diễn ra từ ngày 20 tháng 12 đến 24 tháng 12.
Khi đến với Bảo Lộc, Lâm Đồng, đến với trà Blao và tơ lụa Bảo Lộc, du khách sẽ được hòa mình vào không khí ngày hội để cảm nhận một cách sâu sắc văn hóa trà trong đời sống hàng ngày và nghề tơ lụa nơi phố núi Blao.
Đây cũng là cơ hội để những người trồng, sản xuất kinh doanh trà, tơ lụa được giao lưu trao đổi, phát triển ngành nghề.
Góp phần nâng cao vị thế hình ảnh về vùng đất và con người xứ Trà Bờ Lao và vùng tơ lụa Bảo Lộc.